vừa giúp ngán thời gian trao đổi công việc cho các cá nhân tổ chức

Vừa rút ngắn thời gian trao đổi công việc cho các cá nhân, tổ chức, vừa giúp cán bộ có thêm cơ hội học hỏi lẫn nhau, nâng cao năng lực thực tế.
vừa giúp ngán thời gian trao đổi công việc cho các cá nhân tổ chức nâng cao năng lực thực tế
Việc sắp xếp tinh gọn bộ máy ở Cao Bằng không chỉ cho thấy những lợi ích trong nâng cao năng lực cán bộ.
Cũng như tổ chức bộ máy mà còn phát huy hiệu quả trong thực tế khi chính người dân cũng được hưởng lợi từ chủ trương này.
Xã Đình Phong, một trong những xã biên giới có đông đồng bào dân tộc thiểu số thuộc huyện Trùng Khánh.
Đã tiến hành mô hình nhất thể hóa bí thư cấp ủy.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Trách nhiệm tăng lên gấp đôi. Tuy nhiên, đồng chí Đoàn Hải Vân, Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đình Phong cho biết, từ ngày đảm nhận một lúc hai vai.
Mọi công tác từ chỉ đạo đến triển khai diễn ra nhanh chóng và đạt hiệu quả cao hơn.
Thay vì trước đây phải qua nhiều bước mới thực hiện một công việc.
Điển hình như tệ nạn khai thác cát trộm trên địa bàn đã được đẩy lùi nhanh chóng.
Khi từ việc ra chủ trương đến tiến hành chỉ diễn ra trong một buổi họp.
Sau khi tổ xử lý khai thác cát của xã nhận được tin báo và nắm bắt được tình hình.
Sẽ báo cáo lên đồng chí chủ tịch và sau đó đồng chí chủ tịch sẽ phải xin ý kiến đồng chí bí thư.
Sau đó mới chỉ đạo ngược lại.
Nhưng mà khi đồng thời thì là đồng chí bí thư sẽ ra chỉ đạo và cùng đi xuống xử lý rất kịp thời.
Và đã bắt được các đối tượng và xử lý được các đối tượng tịch thu cát và tịch thu các phương tiện.
Tránh để các đối tượng tẩu tán và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Như vậy là xử lý đạt hiệu quả rất cao.
Là vừa làm công tác lãnh đạo nhưng đồng thời là vừa làm công tác chỉ đạo, điều hành.
Chính vì vậy là bản thân tôi cũng đã có cái cơ hội đến với địa phương nó thực tế hơn, nhiều hơn và sâu sát hơn.
Thì qua đó thì cũng đã làm gương, gương mẫu đầu tàu trách nhiệm.
Đồng thời là cũng để cho.
Cán bộ công chức trong cơ quan xã học tập về cái phong cách khi làm việc sâu sát với công việc.
Sâu sát với cơ sở ở từng xóm bản biên giới thì được thuận lợi.
Từ lúc đảm nhận hai chức danh, thời gian trực tiếp đi xuống cơ sở.
Nắm tình hình của đồng chí Vân cũng tăng lên để làm tốt trọng trách đang gánh vác.
Những nghị quyết về phát triển kinh tế cũng được xây dựng sát.
Với tình hình địa phương hơn.
Các mô hình về chăn nuôi đại gia súc được đưa về với các thôn bản của Đình Phong.
Từ chỗ thiếu ăn thiếu mặc, giờ đây nhiều gia đình đã từng bước thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Trước gia đình thì nói chung là cuộc sống rất khó khăn, không đủ ăn.
Toàn đi làm kiếm ngoài để về có phải mua thiếu ăn trong 1-2 tháng, phải mua thóc mua gạo ở ngoài.
Chăn nuôi thì là để.
Đủ để trang trải cho hai đứa con đi học, xong là việc làng xóm.
Dự kiến là sang năm là thoát nghèo.
Được nhiều rồi, bây giờ thoải mái rồi, không lo ăn mặc nữa.
Gia đình vừa thoát nghèo năm nay nên phấn khởi lắm.
Tôi nhìn nhận thấy là khi thực hiện các chính sách thì có nhiều sự thay đổi.
Thứ nhất là về cái vấn đề chỉ đạo lãnh đạo thì nó sẽ đồng nhất hơn.
Cụ thể hơn thì đưa các chính sách vào hoạt động tốt hơn.
Và cái tỷ lệ hộ nghèo thì hàng năm giảm đạt tỷ lệ cao.
Hàng năm thì theo cái.
Nghị quyết đưa ra thì là giảm 2% trên năm.
Thì có những năm thì đã đạt vượt chỉ tiêu.
Nhất thể hóa chức danh trong bộ máy ở xã, phường, thị trấn là một trong bốn đề án mà Cao Bằng đang thực hiện để tinh gọn bộ máy.
Mô hình này đã cho thấy nhiều ưu điểm.
Trong đó phải kể đến sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Khi khắc phục được tình trạng nhiều địa phương, người dân không biết mặt lãnh đạo, quản lý.
Các chủ trương chính sách được đưa đến một cách hời hợt, thiếu thực tế.
Tinh gọn bộ máy đã không còn là làm lợi cho tổ chức mà nhân dân cũng đã thấy được tính thiết thực của nó.
Nhân dân địa phương người ta cũng rất ủng hộ.
Vì trong thực tế người ta thấy rằng là cái đội ngũ cán bộ công chức viên chức, kể cả cái lực lượng cán bộ không chuyên trách.
Ở xã phường thị trấn, ở thôn bản cũng rất đông.
Và người ta thấy rằng là đông như vậy nhưng mà không thấy mạnh.
Thế như vậy là bắt buộc phải sắp xếp lại.
Và người dân người ta mong muốn là cần phải làm sớm.
Để có lựa chọn được những cái đội ngũ cán bộ công chức viên chức thực sự có năng lực, có trình độ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ hiện nay.
mục tiêu của tỉnh cao bằng là đến năm hai nghìn hai mươi một sẽ giảm tối thiểu bình quân mười đơn vị sự nghiệp công lập

Và giảm tối thiểu 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2015.
Có 10% đơn vị tự chủ tài chính, giảm bình quân 10% chi trực tiếp từ ngân sách nhà nước cho các đơn vị sự nghiệp công lập so với giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Từ những bước đi cách làm ở Cao Bằng cho thấy, khi bộ máy được tinh gọn thì không chỉ nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của cả hệ thống chính trị.
Mà từ đó cũng hướng tới phục vụ nhân dân tốt hơn, các chủ trương, chính sách được đưa về gần với dân hơn.
Tạo động lực phát triển toàn diện.
Cả về chính trị, kinh tế, xã hội cho một tỉnh nghèo còn nhiều khó khăn như Cao Bằng.